Ngày 30 tháng 3, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương công bố khỏi bệnh cho 27 bệnh nhân nhiễm dịch.
Được điều trị tại cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Trong số 27 bệnh nhân này, có 8 bệnh nhân người nước ngoài và 19 bệnh nhân người Việt Nam.
Hiện tại, các bệnh nhân đều đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 từ 2 đến 4 lần, sức khỏe ổn định.
Theo các bác sĩ, những bệnh nhân này sẽ tiếp tục được theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tới.
Để bảo đảm an toàn tuyệt đối cho cộng đồng.
Họ sẽ tiếp tục cách ly tại địa phương hoặc là một số thì có nguyện vọng.
Thì họ vẫn muốn được cách ly lại ở bệnh viện của chúng tôi.
Vì ở đây chúng tôi vẫn còn có những cái nơi để các bệnh nhân đó có thể được theo dõi bởi nhân viên y tế.
Và đa số thì các bệnh nhân đều có nguyện vọng là vẫn được chúng tôi theo dõi tiếp.
Cái việc chăm sóc cho những cái bệnh nhân mà vừa mới ra viện vừa rồi ấy ạ.
Thì cái đó nó sẽ đỡ cái phần khắt khe hơn so với những cái bệnh nhân.
Mà vẫn còn đang ở trong cái trạng thái dương tính.
Hầu hết bệnh nhân COVID-19 đều có tâm lý lo lắng khi được phát hiện bệnh.
Tuy nhiên, họ đã đặt toàn bộ niềm tin vào các y bác sĩ.
Những người mình tin tưởng nhất mà được mình đặt hết cả niềm tin vào đấy rồi.
Các bệnh nhân cũng bày tỏ sự biết ơn sâu sắc đến đội ngũ y bác sĩ và hy vọng các y bác sĩ sẽ.
An toàn khỏe mạnh để tiếp tục cuộc chiến chống covid 19.